Từ một trò chơi dân gian được trình diễn vào các dịp lễ hội.
Nghi lễ và trò chơi kéo co ngồi ở đền Trấn Vũ, phường Thạch Bàn, quận Long Biên, thành phố Hà Nội.
Đã vinh dự được UNESCO ghi danh trở thành di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại.
Trong lễ hội đền Trấn Vũ năm nay diễn ra nhiều hoạt động.
Như lễ đón nhận bằng công nhận nghi lễ và trò chơi kéo co là di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại.
Quyết định của Chủ tịch nước về việc phong tặng danh hiệu vinh dự nhà nước nghệ nhân ưu tú.
Trong gìn giữ và phát huy di sản văn hóa phi vật thể của dân tộc cho cụ Nguyễn Văn Xê.
Và tổ chức cuộc thi kéo co ngồi giữa các mạn.
Lễ hội đền Trấn Vũ được tổ chức thường niên vào ngày 3 tháng 3 âm lịch hàng năm.
Được chính quyền các cấp quan tâm, nhân dân xa gần về dâng hương cầu nguyện.
Lễ hội là hoạt động mang bản sắc văn hóa nhằm biểu hiện sự tôn kính của con người với thần linh.
Phản ánh những ước mơ, khát vọng của con người, mong muốn có cuộc sống an bình tốt đẹp.
Cũng là nét sinh hoạt văn hóa xuất phát từ nhu cầu cuộc sống của con người.
Góp phần củng cố khối đại đoàn kết dân tộc, luôn hướng về nguồn cội.
Đồng thời là nơi giáo dục truyền thống lịch sử, văn hóa cho thế hệ trẻ tương lai.